các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Sinh tử chống Covid-19. Xin kính chào quý vị khán giả đang theo dõi bản tin COVID-19 cuối cùng của năm 2021 trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Thưa quý vị và các bạn, năm 2021 là một năm nhiều biến động với những diễn biến phức tạp của dịch COVID-19.
Trong năm vừa qua, hơn 23.000 người đã tử vong, hàng nghìn đứa trẻ bỗng trở thành trẻ mồ côi.
Hơn 140 triệu học sinh không thể đến trường, để lại nhiều thiệt hại về kinh tế và cả những nỗi đau mất mát của người thân.
Năm 2022 đang đến gần, dịch vẫn diễn biến hết sức phức tạp.
Hy vọng rằng mỗi người dân sẽ nâng cao ý thức để dịch bệnh sớm bị đẩy lùi, trả lại cuộc sống bình yên cho người dân.
Và như thường lệ, ngay sau đây sẽ là cập nhật tình hình COVID-19 trên cả nước trong ngày hôm nay.
Tính từ 16 h ngày 30 tháng 12 đến 16 h ngày 31 tháng 12, trên hệ thống quốc gia quản lý ca bệnh covid mười chín.
Ghi nhận 16.515 ca nhiễm mới, trong đó 39 ca nhập cảnh và 16.476 ca ghi nhận trong nước.
Giảm 504 ca so với ngày trước đó, tại 60 tỉnh, thành phố, có 11.337 ca trong cộng đồng.
Tại Việt Nam đã xuất hiện 15 ca nhiễm biến thể Omicron.
Các tỉnh thành phố ghi nhận ca bệnh như sau.
Hà Nội 1.914, Vĩnh Long 1.080, Cà Mau 1.063, Bình Phước 1.003, Khánh Hòa 799, Tây Ninh 776, Bình Định 655.
Hòa Bình 97, Hà Nam 96, Bắc Giang 85, Vĩnh Phúc 82, Đắk Lắc 78, Lào Cai 70, Thái Bình 65, Long An 63.
Ninh Thuận 47, Cao Bằng 45, Thái Nguyên 38.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm giảm nhiều nhất so với ngày trước đó.
Hải Phòng giảm 318, Tây Ninh giảm 159, Hồ Chí Minh giảm 140.
Các địa phương ghi nhận số ca nhiễm tăng cao nhất so với ngày trước đó.
Vĩnh Long tăng 494, Bình Phước tăng 244, Bến Tre tăng 170.
Trung bình số ca nhiễm mới trong nước ghi nhận trong 7 ngày qua 15.337 ca trên một ngày.
Tình hình dịch COVID-19 tại Việt Nam.
Kể từ đầu dịch đến nay, Việt Nam có 1.731.257 ca nhiễm.
Đứng thứ 31 trên 224 quốc gia và vùng lãnh.
Thổ. Trong khi với tỷ lệ số ca nhiễm trên 1 triệu dân.
Việt Nam đứng thứ 138 trên 224 quốc gia và vùng lãnh thổ.
Bình quân có 1 triệu người có 17.550 ca nhiễm.
Đợt dịch thứ tư từ ngày 27 tháng 4 năm 2021 đến nay.
Số ca nhiễm mới ghi nhận trong nước là 1 725 518 ca.
Trong đó có 1 352 469 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Có một tỉnh thành phố không có ca lây nhiễm thứ phát trên địa bàn.
Trong 14 ngày qua là Bắc Cạn.
Các địa phương ghi nhận số nhiễm tích lũy cao trong đợt dịch này.
Tp hcm 503 244, Bình Dương 290 671, Đồng Nai 97 718, Tây Ninh 75 109, Hà Nội 45.
Tình hình điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Số bệnh nhân khỏi bệnh.
Bệnh nhân được công bố khỏi bệnh trong ngày 18.642 ca.
Tổng số ca được điều trị khỏi một ba trăm năm mươi năm hai trăm tám mươi sáu ca.
Số bệnh nhân nặng đang điều trị.
Là 7.291 ca.
Số bệnh nhân tử vong.
từ mười bảy h ba mươi phút ngày ba mươi tháng mười hai
đến mười bảy h ba mươi phút ngày ba mươi một tháng mười hai
Mười hai ghi nhận 226 ca tử vong.
Tại tp hcm.
Trong đó có 7 ca.
Từ các tỉnh chuyển đến như sau.
Đồng Tháp 1, Long An 1, An Giang 1.
Kiên Giang 1, Tiền Giang 1.
Tây Ninh 1, Bà Rịa Vũng Tàu 1.
Tại các tỉnh, thành phố khác.
Đồng Nai 18, An Giang mười tám.
Vĩnh Long mười năm, Cần Thơ mười năm.
đồng tháp mười bốn đồng tháp mười năm
Bình Dương 13, Kiên Giang 12.
Sóc Trăng 11, Khánh Hòa mười.
Tiền Giang mười, Bình Phước tám.
Hà Nội 7, Bạc Liêu 7.
Hậu Giang 6, Tây Ninh 5.
Cà Mau 5, Bình Thuận bốn.
Bà Rịa Vũng Tàu bốn.
Trà Vinh ba, Long An hai.
Gia Lai 2, Quảng Ngãi 1.
Bình Định 1, Lâm Đồng.
Trung bình số tử vong ghi nhận.
Trong 7 ngày qua là 225 ca.
Tổng số ca tử vong do covid mười chín.
Tại Việt Nam tính đến nay là

Chiếm tỷ lệ 1,9% so với tổng số ca nhiễm.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 26 trên 224 vùng lãnh thổ.
Số ca tử vong trên 1 triệu dân xếp thứ 131.
xếp thứ một trăm ba mươi một trên hai trăm hai mươi bốn quốc gia vùng lãnh thổ trên thế giới
So với châu Á.
Tổng số ca tử vong xếp thứ 6 trên 49.
Xếp thứ ba ASEAN.
Tử vong trên 1 triệu dân.
Xếp thứ 26 trên 49 quốc gia vùng lãnh thổ châu Á.
Xếp thứ 5 ASEAN.
Xin được chuyển sang các thông tin tiếp theo.
Thưa quý vị, đã có rất nhiều cuộc thảo luận.
Về việc biến thể Omicron của coronavirus.
Gây ra các biểu hiện bệnh giống với cảm lạnh thông thường.
Đặt ra câu hỏi về cách phân biệt sự khác biệt.
Giữa hai chùm bệnh này.
Theo các nhà khoa học.
Có ba dấu hiệu bệnh nhiễm biến thể Omicron.
Sẽ không xuất hiện khi người bệnh.
Chỉ bị nhiễm cảm lạnh thông thường.
Tiến sĩ Hai Sao, bác sĩ bệnh truyền nhiễm.
Của trung tâm y tế South Chula Vista.
Ở San Diego của Mỹ cho biết.
Biến thể Omicron cũng gây ra.
Các triệu chứng tương tự như các chủng COVID-19 khác.
Chúng bao gồm sốt, ớn lạnh, nhức đầu.
Đau họng và khi bệnh tiến triển.
Người bệnh sẽ bắt đầu bị ho, thở gấp.
Và khó thở, bác sĩ Sao cho biết.
Thế nhưng có ba dấu hiệu bệnh covid mười chín.
Khi nhiễm biến thể Omicron.
Mà người bị cảm lạnh thông thường không có.
Tiến sĩ Sao cho hay.
Một tính năng độc đáo của COVID-19.
Là mất khứu giác và vị giác.
Ngoài ra, điều khác nữa là cảm lạnh thông thường.
Có xu hướng không gây sốt cao.
Và đôi khi đau đầu dữ dội.
Nhưng Omicron lại gây sốt cao và đau đầu.
Nếu bạn có ba biểu hiện bệnh trên.
Điều đáng lo ngại là bạn có thể nhiễm COVID-19.
Chứ không phải là virus cảm lạnh thông thường.
Các chuyên gia y tế khuyên mọi người dân.
Nên chủng ngừa và tăng cường chống lại covid mười chín.
Để giữ an toàn cho cá nhân và cộng đồng.
Thưa quý vị.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh COVID-19.
Mới đây, Ủy ban nhân dân thành phố Móng Cái.
Công văn yêu cầu tất cả các trường hợp.
Đến làm việc, giao dịch tại các cơ quan nhà nước.
Phải có kết quả xét nghiệm PCR âm tính.
Xét nghiệm tầm soát toàn bộ cán bộ, công nhân, viên chức.
Bằng phương pháp PCR.
Sáng ngày 31 tháng 12.
Ông Hồ Quang Duy.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Móng Cái.
Tỉnh Quảng Ninh cho biết.
Ủy ban nhân dân thành phố Móng Cái vừa có công văn.
Yêu cầu tất cả các trường hợp đến làm việc.
Giao dịch tại các cơ quan nhà nước.
Phải có kết quả xét nghiệm PCR âm tính.
Xét nghiệm tầm soát toàn bộ cán bộ công nhân.
Vi chất v v bằng phương pháp PCR.
Theo ông Hồ Quang Huy.
Do địa phương vừa ghi nhận một trường hợp cán bộ công tác.
Tại đội quản lý thị trường số 4.
dương tính với sars cov hai.
Nên biện pháp mới nhằm đảm bảo an toàn tuyệt đối cho hoạt động.
Đặc biệt trong triển khai nhiệm vụ.
Thanh quyết toán, tổng kết năm 2021.
Và nhất là vấn đề xuất nhập khẩu.
Qua khu vực cửa khẩu tại Móng Cái.
Trong bối cảnh Trung Quốc yêu cầu rất chặt chẽ.
Về phòng chống dịch covid mười chín.
Để đảm bảo an toàn cho hoạt động của các cơ quan.
đơn vị nhà nước trong dịp cuối năm.
Thành phố Móng Cái yêu cầu triển khai.
Xét nghiệm tầm soát mẫu gộp bằng phương pháp PCR.
Đối với tất cả cán bộ công chức.
Viên chức người làm việc.
Tại các cơ quan đơn vị nhà nước.
Trên địa bàn thành phố có người ra khỏi thành phố.
Trong vòng một tuần qua.
Việc xét nghiệm phải xong trong ngày hôm nay.
ngày 31 tháng 12 và chỉ một đợt này.
Để có căn cứ triển khai các biện pháp phòng chống dịch tiếp theo.
Ủy ban nhân dân thành phố Móng Cái.
Cũng yêu cầu cán bộ công chức viên chức.
Người làm việc tại các cơ quan đơn vị nhà nước.
Hạn chế ra khỏi thành phố.
Trường hợp cần thiết phải ra khỏi địa bàn Móng Cái.
Thì phải có giấy xác nhận của thủ trưởng cơ quan.
Đơn vị và được sự đồng ý của thường trực.
Ủy ban nhân dân thành phố Móng Cái.
Những người này khi quay trở về Móng Cái.
Phải có kết quả xét nghiệm covid mười chín âm tính.
Không quá 72 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu.
Cũng có văn bản yêu cầu tất cả những ai.
Đến làm việc, giao dịch tại các cơ quan đơn vị nhà nước.
Trên địa bàn thị xã phải có kết quả xét nghiệm covid mười chín âm tính.
Không quá 72 giờ kể từ thời điểm lấy mẫu.
Nhưng sau đó đã hủy bỏ quyết định.
Theo Sở Y tế Quảng Ninh, những ngày gần đây.
Mỗi ngày toàn tỉnh Quảng Ninh ghi nhận trung bình khoảng 150 f.
Trong đó phần lớn trong cộng đồng.
Trong số này có cán bộ, công chức, viên chức.
Ở các cơ quan đơn vị nhà nước.
Chỉ riêng ngày 29 tháng 12, do có ba cán bộ công chức là f.
và nhiều F1, Ủy ban nhân dân thành phố Hạ Long.
Đã phải tạm dừng tiếp công dân tại trụ sở Ủy ban nhân dân thành phố.
Cho đến hết ngày 14 tháng 1.
Còn tại Bắc Giang mới đây vừa phát hiện 26 học sinh.
Tại trường tiểu học Ngô Sĩ Liên, thành phố Bắc Giang.
Dương tính với SARS-CoV-2.
Hiện cơ quan chức năng đã triển khai gấp rút.
Các biện pháp phòng chống dịch.
Lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bắc Giang cho biết.
Đến sáng ngày 31 tháng 12.
Tại trường tiểu học Ngô Sĩ Liên, thành phố Bắc Giang.
Phát hiện chùm ca bệnh 26 người dương tính với SARS-CoV-2.
Gồm một giáo viên tiếng Anh và học sinh ở nhiều khối lớp.
Nguồn lây ban đầu được xác định liên quan đến thầy giáo dạy tiếng Anh.
đang tạm trú tại chung cư Quang Minh, thành phố Bắc Giang.
Ca bệnh đầu tiên là cháu NTB, sinh năm 2012.
Học sinh lớp 4A7 bị ho, sốt.
Bệnh nhân được lấy mẫu xét nghiệm và có kết quả dương tính.
Từ chiều tối ngày 30 tháng 12.
Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín thành phố Bắc Giang.
Đã chỉ đạo lấy mẫu xét nghiệm cho học sinh, giáo viên nhà trường.
Qua xét nghiệm nhanh, nhân viên y tế tiếp tục phát hiện ra.
Nhiều học sinh dương tính vào cuối buổi chiều ngày 30 tháng 12.
Lúc này nhà trường yêu cầu các lớp chưa tan học cho học sinh.
Và giáo viên ở lại cách ly tại phòng học, lấy mẫu xét nghiệm.
Đối với số học sinh đã về nhà.
Tối ngày 30 tháng 12, phụ huynh đưa em đến cơ sở y tế lấy mẫu xét nghiệm.
Đêm ngày 30 tháng 12 có hơn 300 học sinh ở lớp 9.
Phải ở lại trường.
Ban giám hiệu và giáo viên đều ở lại trường để chăm sóc các học sinh.
Được biết, trường tiểu học Ngô Sĩ Liên có hơn 1.600 học sinh.
Và 64 cán bộ giáo viên nhân viên.
Lãnh đạo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Bắc Giang cho biết thêm.
Hôm nay ngày 31 tháng 12, cơ quan chức năng sẽ xét nghiệm cho toàn bộ học sinh.
Trường tiểu học Ngô Sĩ Liên. Vì giáo viên tiếng Anh được xác định.
Là nguồn lây có dạy học ở nhiều lớp trong trường.
Lãnh đạo phòng giáo dục thành phố Bắc Giang cho hay.
Cả ba trường học trên địa bàn phường sẽ tạm thời nghỉ học.
Để phục vụ công tác phòng chống dịch.
Thưa quý vị, mặc dù tình hình dịch bệnh đang hết sức phức tạp.
Thế nhưng, nhiều người dân ở Cà Mau vẫn nhất quyết không đồng ý tiêm vaccine.
Mới đây, địa phương này đã phải bắt những người không tiêm vaccine.
Cam kết hạn chế tối đa việc di chuyển, tụ tập nơi đông người.
Ngày 31 tháng 12, Văn phòng Tỉnh ủy Cà Mau cho biết.
Ông Nguyễn Tiến Hải, bí thư tỉnh ủy tỉnh này, yêu cầu những người không đồng ý.
Tiêm vaccine covid mười chín phải cam kết hạn chế tối đa việc di chuyển.
Đi lại, tiếp xúc với người bên ngoài và không tham gia các hoạt động nơi công cộng.
Tập trung đông người.
Trước đó, tại hội nghị trực tuyến ba cấp về phòng chống dịch COVID-19 trên địa bàn tỉnh.
Ông Hải đánh giá, thời gian gần đây, dịch bệnh diễn biến tiếp tục phức tạp hơn.
Số ca mắc mới tăng nhanh, số bệnh nhân nặng, số ca tử vong nhiều hơn.
Qua phân tích, số bệnh nhân tăng nặng chủ yếu là những người có nguy cơ cao.
Người cao tuổi, người có bệnh nền, hầu hết là người chưa tiêm hoặc tiêm chưa đủ liều vaccine covid mười chín.
Ông Hải cho rằng nguyên nhân chủ yếu khiến tình hình dịch bệnh tăng cao.
Là do ý thức chủ quan lơ là của một bộ phận không nhỏ người dân, kể cả cán bộ đảng viên.
Công tác kiểm tra giám sát xử lý vi phạm có lúc có nơi chưa chặt chẽ, kịp thời, còn buông lỏng.
Mặt khác, các hoạt động sản xuất kinh doanh đi lại của người dân dần trở lại bình thường.
Làm cho dịch bệnh khó kiểm soát.
Ông Hải cũng chỉ đạo tăng cường tập trung rà soát.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine phòng covid mười chín cho người dân từ mười hai tuổi trở lên.
Tính từ ngày 30 tháng 12, Cà Mau có 168 ca nhiễm covid mười chín tử vong.
Trong đó đã tiêm hai mũi 39 ca, chiếm 23,2%, tiêm một mũi 22 ca, chiếm 13,1%.
Chưa tiêm vaccine là 107 ca, chiếm 63,7%.
Xin được chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác.
Theo Cục Hàng không, nhằm tránh ủn tắc việc test nhanh cho hành khách.
Tại các sân bay quốc tế Việt Nam, Cục Hàng không đề nghị các hãng tính giá test nhanh.
Và giá vé máy bay khi chở khách đến các sân bay quốc tế của Việt Nam.
Theo đó, nhằm tránh ủng tắc khi thực hiện việc test nhanh cho hành khách.
Tại các sân bay quốc tế Việt Nam, Cục Hàng không yêu cầu các cơ quan đơn vị.
Triển khai việc thu phí test nhanh tại các sân bay Việt Nam.
Đối với các hành khách nhập cảnh vào Việt Nam đến và đi qua các nước.
Đã phát hiện ca bệnh nhiễm chủng mới Omicron như sau.
Các hãng hàng không đưa chi phí test nhanh kháng nguyên virus sars cov hai.
Vào giá vé đối với khách hàng vận chuyển đến các sân bay quốc tế Việt Nam.
Chi phí test nhanh không được cao hơn đơn giá của Bộ Y tế công bố.
Tại thông tư số 16 năm 2021 ngày 8 tháng 11 năm 2021.
Phối hợp với sân bay quốc tế, cảng vụ hàng không, làm việc với cơ quan y tế.
Để xử lý các trường hợp dương tính khi test nhanh, đảm bảo hành khách.
Không bị ủng tắc tại khu vực nhà ga, đặc biệt là khu vực tập trung test nhanh kháng nguyên.
Các hãng vụ hàng không được giao nhiệm vụ khẩn trương triển khai yêu cầu trên.
Tới các hãng hàng không nước ngoài đang hoạt động tại địa bàn, kiểm tra giám sát.
Việc thực hiện các nội dung trên của các cơ quan, đơn vị liên quan.
Phần cuối bản tin xin được chuyển sang các thông tin về tình hình COVID-19 trên thế giới.
Quý vị khán giả thân mến, Mỹ là đất nước đang chịu thiệt hại nặng nề nhất của dịch COVID-19.
Mới đây, giới chức y tế Mỹ kêu gọi dân chuẩn bị cho gián đoạn nghiêm trọng.
Trong những tuần đầu tiên của năm 2022.
Tiến sĩ Michael Osterholm, chuyên gia về bệnh truyền nhiễm tại Đại học Minnesota.
Cho biết, tháng tới sẽ là một trận bão do virus gây ra, tất cả xã hội sẽ bị áp lực bởi điều này.
Cảnh báo được đưa ra khi Mỹ đạt mức cao kỷ lục về số ca mắc COVID-19 trong ngày thứ hai liên tiếp.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC cho hay.
Mỹ ghi nhận nửa triệu ca nhiễm COVID-19 mới hôm ngày 30 tháng 12, với hơn 486.000 trường hợp nhiễm mới.
Sáu bang báo cáo với số ca nhiễm trung bình hàng ngày cao kỷ lục.
Connecticut, Delaware, Florida, Georgia, Hawaii.
Mức trung bình ca nhiễm trong 7 ngày qua tại Mỹ là hơn 290.000 trường hợp một ngày.
Theo dữ liệu của CDC, với số ca COVID-19 tăng quá nhanh, được thúc đẩy bởi sự lây lan nhanh chóng của biến chủng Omicron.
Ước tính có hơn 3 người Mỹ dương tính mỗi giây.
Ở New York, số ca nhiễm virus tăng 11% kể từ hôm 29 tháng 12.
CDC cho hay số ca nhiễm nhập viện hiện ở mức cao nhất với hơn 81 bệnh nhân COVID-19 nhập viện trên toàn quốc.
Một mô hình CDC cho thấy hơn 42.000 người Mỹ có thể chết trong 3 tuần tới.
Diễn biến COVID-19 phức tạp ở thành phố Tây An đang thách thức chiến lược Zero Covid, tức là không COVID-19 của Trung Quốc.
Thành phố này đang phải đối mặt với đợt bùng phát COVID-19 dữ dội nhất khi liên tiếp ghi nhận số ca mắc trong những ngày qua.
Reuters dẫn số liệu chính thức ngày 30 tháng 12 cho thấy, trong 24 giờ qua.
Tây An báo cáo 155 ca mắc COVID-19 cộng đồng, một số bệnh nhân có triệu chứng mắc COVID-19 như sốt.
Trước đó, ngày 28 tháng 12, thành phố này có 151 ca mắc COVID-19 cộng đồng, trong tổng số 152 ca trên cả nước.
Kể từ đợt bùng phát dịch COVID-19 mới nhất ngày 9 tháng 12, Tây An hiện ghi nhận 1.100 ca mắc COVID-19.
Dịch Covid-19 bùng phát tại Tây An trong 8 ngày qua, khiến 13 triệu cư dân địa phương phải chịu lệnh phong tỏa nghiêm ngặt, không được ra khỏi.
Nhà và phụ thuộc vào hoạt động giao hàng để tiếp nhận nhu yếu phẩm.
Chính quyền thành phố đã tiến hành nhiều đợt xét nghiệm COVID-19 để ngăn chặn sự lây lan của virus SARS-CoV-2.
Đợt xét nghiệm thứ sáu bắt đầu vào ngày 30 tháng 12.
Quan chức địa phương Han Feng nói với Reuters, Tây An đang bước vào giai đoạn sinh tử trong cuộc chiến chống lại virus SARS-CoV-2.
Mặc dù số ca mắc COVID-19 ở Tây An thấp so với nhiều khu vực ở nước ngoài.
Chính quyền thành phố này vẫn áp đặt các biện pháp hạn chế nghiêm ngặt đối với việc đi lại ở nội và ngoại thành kể từ ngày 23 tháng 12.
Trong bối cảnh Bắc Kinh yêu cầu nhanh chóng ngăn chặn từng ổ dịch.
Theo một quan chức Tây An, lệnh phong tỏa trên đã gây ra tình trạng khủng hoảng nhân sự tại các công ty liên quan đến việc bảo đảm cung cấp nhu yếu phẩm hàng ngày.
Và chính phủ đang nỗ lực giải quyết vấn đề này.
Trung Quốc hiện có tổng cộng 101.890 ca mắc COVID-19 và 4.636 ca tử vong.
Trong khi đó, một nghiên cứu khoa học mới chỉ ra rằng COVID-19 lây nhiễm trực tiếp vào các tế bào thận và có thể gây tổn thương nghiêm trọng cho cơ quan quan trọng này.
Báo cáo được công bố.
trong khi đó một nghiên cứu khoa học mới chỉ ra rằng covid mười chín lại nhiễm trực tiếp vào các tế bào thợn và có thể gây tổn thương nghiêm trọng cho cơ quan quan trọng này
Hy vọng rằng bước sang năm mới, năm 2022, với những quyết tâm của người dân và cơ quan chức năng, chúng ta sẽ chiến thắng được đại dịch, sớm trở lại cuộc sống bình thường.
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại quý vị khán giả vào năm mới năm hai nghìn hai mươi